Ngày hôm nay 13 tháng 11, Ủy ban Giáo dục tại khu vực châu Á đã công bố báo cáo mới về chuyển đổi nguồn nhân lực giáo dục.
Đây là báo cáo mới nhất về cải cách nguồn nhân lực, khám phá những phương thức tiếp cận mới và rút ra bài học từ những hoạt động đã được triển khai.
Tại các quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam, trong khi kinh tế chính trị đang thay đổi nhanh chóng thì giáo dục vẫn còn chưa phát triển tương xứng.
Lực lượng giáo viên đang thiếu hụt, phân bố không đồng đều, không được hỗ trợ để dạy và học hiệu quả.
Tuy nhiên, chỉ có lực lượng giáo viên thì không thể hoàn thành mục tiêu phát triển bền vững số 4 của Liên Hợp Quốc.
Do đó, chính phủ cần có những động thái quyết liệt hơn nữa để thay đổi chính sách, khai thác nguồn lực con người của toàn bộ nguồn nhân lực giáo dục để đảm bảo một nền giáo dục chất lượng và hòa nhập.
Trong đó bao gồm phương pháp học tập đổi mới theo hướng tương tác cao, công nghệ cao, hiện đang thí điểm tại Việt Nam.
Báo cáo cũng nhìn nhận việc thiết kế các nhóm học tập, khai thác tiềm năng của nguồn nhân lực giáo dục lớn hơn.
Đưa các nhà lãnh đạo các cấp, các chuyên gia, trợ lý học tập, doanh nghiệp cùng làm việc giúp tất cả trẻ em thành công.
Báo cáo trình bày tầm nhìn về một nguồn nhân lực giáo dục cho hôm nay, ngày mai và tương lai.